Dùng đất Tây Nam Bộ, cây chuối xiêm được xem là đặc sản mang nét đặc trưng của vùng.
Vì loại cây trồng này đã gắn bó với đồng đất nơi đây từ lâu đời.
Đối với Cà Mau hiện nay cây chuối được xác định là một trong những mặt hàng chủ lực của tỉnh.
Dù trải qua nhiều năm thăng trầm do biến động của thị trường.
Nhưng người dân nơi đây luôn mầy mò, nghiên cứu để làm ra đa dạng sản phẩm từ chuối.
Và trở thành làng nghề có thương hiệu.
Đến nay, làng nghề chuối khô ở Cà Mau vẫn giữ được chỗ đứng trong cuộc sống mưu sinh của người dân.
Đây không chỉ đơn thuần là cái nghề giúp bà con có điều kiện nâng cao cuộc sống, nuôi con học hành.
Hay đem lại no ấm sung túc.
Mà còn là để giữ gìn, phát huy nghề truyền thống có từ lâu đời của quê hương.
Trước đây chuối xiêm được xem là loại trái cây rẻ tiền.
Và có nhiều ở vùng ngọt quá, bán đảo Cà Mau như quyện Trần Văn Thời.

cây chuối xim được xem là loại trái cây rẻ tiền và có nhiều ở dùng ngọt quá bán đảo cà mau như quyện trần văn thời u minh thới bình

Cây chuối không có giá trị kinh tế nên bà con đa phần phá bỏ để trồng các loại cây ăn trái khác.
Không biết có phải bị ruồng bỏ mà sức sống cây chuối càng mãnh liệt.
Vì chuối cho năng suất cao mà không cần phải tốn công chăm sóc.
Nhưng nay đã khác.
Nếu đi về các vùng này, ta sẽ thấy dập dìu từng ghe chở chuối về trạm thu mua nông sản.
Khi có nhiều công ty mở trạm thu mua nông sản tại xã Trần Hợi, quyện Trần Giang Thời.
Chủ yếu thu mua chuối xiêm.
Nông dân xem đây là cơ hội để tăng thêm thu nhập.
Như chúng ta đã biết thì cái làng nghề chuối khô Trần Hợi đó có từ rất là lâu đời.
Tuy nhiên thì các cơ sở sản xuất thì chủ yếu là làm thủ công.
Tận dụng ánh nắng mặt trời để phơi. Rồi.
Sản phẩm làm ra.
đối với chuối khô
Chuối khô Trần Hợi mà trước đây thì là chưa được.
Là có cái nhãn hiệu.
Trong cái tiêu thụ sản phẩm thì rất là khó khăn.
Chủ yếu các cơ sở sản xuất khô, sản xuất chuối khô đó.
Thì là người ta buôn bán qua các cái mối lái thôi.
Đến tận nhà là để thu mua.
Cho nên cái giá cả thì rất là bấp bênh.
Nghề ép chuối khô ở xã Trần Hợi, quyện Trần Văn Thời.
Được hình thành cách đây hơn 60 năm.
Và đã qua nhiều.
Thế hệ làm nghề truyền thống này.
Trước đây, quá trình sản xuất của người dân.
Chủ yếu bằng phương pháp thủ công.
Tận dụng nguồn lao động nhàn rỗi ở địa phương.
Để tăng thêm thu nhập cho gia đình.
Do sản xuất bằng thủ công.
Nên nghề này phụ thuộc hoàn toàn vào thời tiết.
Khi nào có nắng tốt.
Bà con mới tiến hành ép chuối.
Mùa vụ chính bắt đầu từ khoảng tháng 10 năm trước.
Đến tháng 3 âm lịch năm sau.
Trước đây thì mình đốn sậy.
cái khi tháng chín tháng mười mình đi đốn xảy về mùa vụ này
Mình góc rồi mình ngâm chùi này.
Cái nào mình bán.
Đó, rồi giờ thì qua cái thời gian đó.
Rồi ép chuối nó, miếng chuối nó không có đẹp.
Mà bắt chở này kia nọ.
Bây giờ mình ép qua bằng lưới.
Mình chuẩn bị đốn cây cũng cả tháng vậy đó.
Rồi phơi khô rồi sả.
Làm dĩ lưới thì ép mía chuối nó đẹp hơn.
Mà mình khỏi có chở này kia nọ.
Theo những người có thâm niên.
Làm nghề ép chuối khô ở xã Trần Hợi cho biết.
Muốn có sản phẩm chuối khô đẹp.
Đạt chất lượng.
Thì phải có nguồn nguyên liệu tốt.
Chuối trái thuộc giống chuối xiêm.
Lúc thu hoạch, chuối phải già.
Người ép chuối vào tận giường của người dân.
Để lựa chọn những buồn chuối tốt.
Đạt kích cỡ, chất lượng để đốn.
Quá trình đốn chuối không để dập nát.
Khi ép miếng chuối khô.
Mới có độ dai ngọt và vàng bóng.
Chuối trái đem về thì bắt đầu mình chùm.
Chùm một đêm.
Tự nhiên bữa nay chùm.
Thì sáng mơi mình dỡ sớm.
Vợ sớm vậy là.
Hai bữa mình lột.
Lột mình phơi nắng một bữa.
Rồi mình quay mới mà trở lại là mình ép.
Ép phơi lại cũng một nắng rưỡi nó mới khô.
Thì mình vú chuối.
Mình vú chứa thì.
Cái chuối chuối chín thì nó vừa lột.
Thì mình ép miếng chuối nó mau khô.
Mà lại nó chuối nó ngon. Nó.
Còn để như chuối, mấy chuối nó mùi quá.
Thì ép miếng chuối nó lâu khô.
Mà lại chuối nó không được đẹp.
Nó không có ngon.
Nhờ duy trì và phát triển.
Nghề ép chuối khô truyền thống.
Mà thời gian qua nhiều hộ dân.
Ở xã Trần Hợi có cuộc sống ổn định.
Trung bình mỗi lao động có mức thu nhập.
Khoảng 3 triệu đồng một tháng.
Do thấy được hiệu quả từ nghề truyền thống này.
Nên chính quyền địa phương.
Vận động người dân mở rộng quy mô sản xuất.
Cải tiến quy trình kỹ thuật ép chuối khô.
Để từng bước nâng cao chất lượng sản phẩm.
Những lúc cao điểm.
Toàn xã Trần Hợi có khoảng 150 hộ.
Làm nghề ép chuối khô.
Thu hút hơn 800 lao động.
Ở các ấp 10A, 10B và 10C.
Tham gia làm nghề.
Sản lượng người dân làm ra khoảng 400 tấn mỗi năm.
Tổng giá trị sản phẩm hơn 6 tỷ đồng.
Còn cái nghề này lâu lắm.
Hồi đó tới hồi nhỏ lên là biết rồi.
Thấy có người làm.
Mà mới 4 năm nay là.
Cô Hạnh vô đây làm.
Thì.
Làm.
Nhiều lọ sấy.
có nhiều lọ xáy đây
Trước đây thì làm theo mùa không à.
Mùa nắng.
Tháng 11 là làm tới.
Còn giờ.
Mùa mưa thì gần.
Còn giờ thì làm suốt luôn.
Cô Hạnh vô mở công ty là làm suốt luôn.
Sấy rồi làm suốt luôn.
Mừng thu nhập là.
Công ty của cô Hạnh thì.
Mười mấy người làm.
Mà làm theo ăn sản phẩm đó.
Nếu mình làm.
Khoảng 8 tiếng.
Thì người trên 200 ngàn.
Mình làm suốt luôn.
Từ 8 tiếng.
Người làm cũng trên 200 ngàn.
Mần nhiều thì.
Tiền nhiều nữa.
Những năm gần đây.
Tình hình thời tiết diễn biến phức tạp.
Mưa nắng bất thường.
Nên ảnh hưởng đến nghề ép chuối khô của người dân.
Có lúc giá chuối nguyên liệu tăng mạnh.
Làm giảm lợi nhuận trong quá trình sản xuất của bà con.
Tuy nhiên, nhờ sự quan tâm.
Của các ngành liên quan.
Trong việc hỗ trợ thiết bị, máy móc.
Hướng dẫn những người làm nghề ép chuối.
Cải tiến quy trình, kỹ thuật sản xuất.
Nên nghề ép chuối khô ở đây.
Được duy trì thường xuyên, liên tục.
Số lượng và chất lượng sản phẩm.
Ngày càng được nâng lên.
Nếu như có nhãn mác đồ đàng hoàng.
Thì mình sẽ tiêu thụ rộng rãi hơn.
Mình xâm nhập vô siêu thị.
Nè, rồi thậm chí ở Hà.
Nội người ta cũng đặt hàng mình.
Nhãn mác đầy đủ là người ta sẽ đặt hàng mình.
Rồi dân ở đây á.
Nếu như mình sản xuất nhiều hơn.
Thì dân ở đây có cửa.
Hội người ta làm ra tiền nhiều.
Người ta khỏi đi Bình Dương người ta làm.
Cùng với việc cải tiến quy trình kỹ thuật sản xuất.
Các ngành các cấp ở địa phương và nông dân.
Tập trung mở rộng dùng nguyên liệu.
Đảm bảo cho nghề ép chuối khô.
Hoạt động thường xuyên, liên tục.
Đủ số lượng cung cấp cho thị trường.
Đặc biệt là góp phần tích cực.
Trong việc chuyển dịch cơ cấu kinh tế nông thôn.
Tạo việc làm ổn định cho nhiều lao động.
Nâng cao đời sống vật chất tinh thần.
Cho người dân.

Hiện tại toàn tỉnh Cà Mau có gần 60.000 hectare chuối nguyên liệu.
Riêng quyện Trần Giang Thời.
Có hơn 2.500 hectare.
Với tổng sản lượng hơn 60 tấn mỗi năm.
Đủ cung cấp cho nhu cầu sản xuất.
Cho những người làm nghề ép chuối khô.
Mỗi năm vào dịp Tết Nguyên Đáng.
Làng nghề chuối khô Cà Mau.
Là chuẩn bị cung ứng ra thị trường.
Khoảng 500 tấn chuối ép khô.
Không ồ ạt chạy theo số lượng.
Người dân sinh sống bằng nghề ép chuối khô.
Luôn cố gắng giữ được chất lượng.
Quy tín của người làm nghề.
Trong mỗi sản phẩm chuối khô làm ra.
Trong những năm gần đây.
Nhà nước quan tâm.
Cũng tìm mọi giải pháp.
Như đặc biệt là đầu tư.
Cái máy sản xuất.
Máy sấy chuối khô.
Thì tạo điều kiện thuận lợi cho bà con.
Trong cái vấn đề sản xuất.
Trước đây sản xuất chuối khô.
Gần Tết mới sản xuất.
Còn bây giờ đầu tư được cái máy này.
Thì chúng ta có thể là sản xuất.
Rồi trong cái sản xuất của bà con.
Thì nó ít bị rủi ro.
Trước đây nếu mà.
Không có cái máy này nếu mưa 2-3 ngày.
Thì chúng ta sẽ đổ bỏ.
Thì mất trắng.
Còn bây giờ thì ngược lại.
Dù trời mưa hay như thế nào đó.
Thì bà con vẫn sản xuất được.
Từ lâu, sản phẩm chuối khô ở xã Trần Hợi.
Được người tiêu dùng trong và ngoài tỉnh.
Rất ưa chuộng.
Đây là món quà biếu rất ý nghĩa.
Dành cho bạn bè và người thân ở xa.
Nhất là vào dịp Tết Nguyên đáng hàng năm.
Các thương lái từ các tỉnh dùng trên.
Xuống bao tiêu sản phẩm của bà con.
Để vận chuyển về các cơ sở sản xuất bánh kẹo.
Phục vụ thị trường Tết.
Từ đó sản phẩm chuối khô Trần Hợi.
Được nhiều người biết đến.
Hiện tại các chủ cơ sở sản xuất chuối khô.
Ở xã Trần Hợi đã mạnh dạng thay đổi mẫu mã.
Và cho ra thêm một số sản phẩm mới.
Như chuối hồng, chuối mít.
Nhằm làm đa dạng, phong phú sản phẩm chuối khô.
Đáp ứng được nhu cầu thị hiếu của người tiêu dùng.
Trên cơ sở đó.
Thì trong thời gian gần đây.
Đối với các ngành.
Rồi các cấp quan tâm.
Để mà công nhận.
Cái sản phẩm là.
Tập thể chuối khô làng nghề.
Thì tôi nghĩ rằng đây là một cái điều kiện.
Rất là tốt, rất là thuận lợi.
Cho bà con trong cái quá trình sản xuất.
Trước đây sản phẩm chúng ta có.
Nhưng mà về cái.
Thì chúng ta chưa có.
Thì hiện nay được công nhận.
Thì tôi nghĩ rằng cái giá trị.
Của cái sản phẩm.
Của cái làng nghề chuối khô nó nâng lên.
Rồi được nhiều người biết đến.
Để đảm bảo cho nghề ép chuối khô truyền thống.
Ở xã Trần Hợi có điều kiện.
Tiếp tục mở rộng sản xuất.
Và bảo vệ quyền lợi ích của những người làm nghề.
Hội nông dân quyện.
Và Sở Khoa học Công nghệ tỉnh.

Xây dựng đề án trình Bộ Khoa học Công nghệ xem xét.
Cấp giấy chứng nhận nhãn hiệu.
Cho sản phẩm chuối khô của bà con nông dân.
Niềm vui đã đến với những người.
Làm nghề ép chuối khô ở xã Trần Hợi.
Ngày 10 tháng 7 năm 2018.
Cục Sở hữu trí tuệ Bộ Khoa học Công nghệ.
Đã có quyết định cấp giấy chứng nhận.
Nhãn hiệu tập thể cho sản phẩm chuối khô Trần Hợi.
Do Hội Nông dân huyện Trần Văn Thời.
Làm chủ sở hữu.
Đây là điều kiện thuận lợi.
Để nghề ép chuối khô truyền thống.
Ở xã Trần Hợi.
Tiếp tục duy trì và mở rộng sản xuất.
Nâng cao giá trị sản phẩm.
Khẳng định được uy tín chất lượng.
Tạo sự yên tâm đối với người tiêu dùng.
Trải qua những bước thăng trầm của thời gian.
Nhiều làng nghề truyền thống dần mai một.
Tuy nhiên, với quyết tâm bảo.
Về cái nghề cha truyền con nối.
Thời gian qua, nhiều hộ dân.
Ở xã Trần Hợi, quyện Trần Giang Thời.
Đã duy trì và phát triển được.
Nghề ép chuối khô truyền thống.
Từ sự nỗ lực của người dân.
Và sự giúp đỡ của các ngành chuyên môn.
Sản phẩm chuối khô của người dân nơi đây.
Đã được Cục Sở hữu trí tuệ.
Bộ Khoa học Công nghệ.
Cấp giấy chứng nhận nhãn hiệu tập thể chuối khô Trần Hợi.
Thì cũng phải nói là.
Nhãn hiệu chuối khô.
Mà được cấp.
Thì đây cũng là một cái tin rất là vui.
Cho những người làm chuối khô.
Bởi vì sản phẩm chuối khô.
Được cấp nhãn hiệu.
Thì sản xuất theo quy trình.
Tức là từ.
Nguyên liệu đầu vào.
Chế biến rồi bảo quản.
Xuất bán theo cái quy trình.
Và cái giá trị.
Sản phẩm chuối khô.
Sẽ nâng lên trong thời gian tới.
Chuối không những mang lại hiệu quả kinh tế.
Góp phần cải thiện môi trường.
Là đường băng xanh cản lửa.
Phòng chống cháy rừng mùa khô.
Mà còn giảm thiểu áp lực xã hội.
Đối với tài nguyên rừng.
Nhất là cây tràm và con cá đồng.
Tỉnh Cà Mau còn quy hoạch đầu tư.
Phát triển làng nghề ép chuối khô.
Ở quyện Trần Văn Thời và U Minh.
Trên cơ sở xây dựng dùng chuối nguyên liệu.
Đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau.
Và các ngành chức năng ủng hộ.
Thu hút các doanh nghiệp.
Cái công nghiệp chế biến.
Ra các cái sản phẩm.
Từ cái nguyên liệu là sản phẩm chuối.
Để đó là chúng ta nâng cao thêm nữa.
Giá trị gia tăng.
Và đặc biệt đó.
Tiêu thụ ổn định.
Cái đầu ra cho.
Các cái vùng.
Trồng chuối nguyên liệu.
Thị trường nó bấp bênh như hiện nay.
Hơn 60 năm.
Duy trì và phát triển.
Sản phẩm chuối khô ở xã Trần Hợi.
Chính thức được mang trên mình.
Thương hiệu tập thể chuối khô Trần Hợi.
Rồi đây nhãn hiệu này.
Ngày càng được người tiêu dùng trong và ngoài nước biết đến.
Vừa giúp người dân tiếp tục.
Duy trì và phát triển nghề truyền thống.
Làm đa dạng phong phú các mặt hàng.
Nông sản của tỉnh Cà Mau.
Vừa tăng thêm thu nhập cho người dân.
Góp phần tích cực trong quá trình công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa nông nghiệp nông thôn.